Ubnd tp Hà Nội vừa phê duyệt mở mới tuyến buýt sử dụng nhiên liệu sạch.
Nâng tổng số tuyến xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch của thủ đô lên 7 tuyến.
Cụ thể, tuyến xe buýt CNG 04 chạy từ Kim Lũ Sóc Sơn đến Nam Thăng Long Bắc Từ Liêm.
Tuyến CNG 05 chạy từ Cầu Giấy đi Tam Hiệp Thanh Trì.
Tuyến CNG 06 chạy từ Nhổn, quận Bắc Từ Liêm đi Thọ An, huyện Đan Phượng.
Và tuyến CNG 07 chạy từ bến xe Yên Nghĩa, quận Hà Đông đi Hoài Đức.
Các xe đều là loại xe 30 chỗ và tần suất chạy từ 15 đến 30 phút một lượt tùy loại.
Thời gian mở bến 5 giờ, thời gian đóng bến 20 giờ, giá vé theo quy định là 7.000 đồng một lượt.
Ba tuyến CNG 04, 05, 06 sẽ đưa vào hoạt động trong tháng 11 và tuyến CNG 07 hoạt động từ đầu tháng 12.